Xử lý chất thải nhưng không triệt để. Thậm chí hầu hết các hộ chăn nuôi gần như không áp dụng bất kỳ biện pháp xử lý chất thải nào mà xả thẳng vào hệ thống thoát nước, ao hồ, kênh mương gây ô nhiễm.
Nhưng các địa phương thì chưa biết xử lý như thế nào cho triệt để. Điều này gây khó khăn không nhỏ đến việc sản xuất, đời sống sinh hoạt hay sức khỏe cộng đồng.
Từ nhiều năm nay, xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai là nơi đã và đang phải gánh chịu sự ô nhiễm môi trường.
Theo chỉ dẫn của người dân, men theo bờ ruộng đầy cỏ dại này, chúng tôi đã tìm đến nơi khởi nguồn của sự ô nhiễm.
Dễ dàng nhận thấy mức độ ô nhiễm nặng từ con kênh này chỉ bằng mắt thường.
Nước ở đây không còn màu xanh trong như nguồn nước tự nhiên vốn có mà chuyển thành đen đục, thậm chí có nơi nước còn sủi bọt.
Khu trang trại chăn nuôi tập trung thuộc xã Thạch Thán được quy hoạch xa khu dân cư của xã này nhưng lại được đặt rất gần khu sản xuất của người dân xã Đồng Quang ngay bên cạnh.
Người dân ở đây cho biết, sau khi cày cấy, họ thậm chí còn không cần phải bón phân nhưng lúa vẫn rất xanh tốt.
Tuy nhiên đến mùa gặt, năng suất rất thấp, có gia đình chỉ thu hoạch được lá mà không có bông.
Chăn nuôi của cái gọi là cái xã Thạch Thán ở trên kia nó thải xuống là lúa hỏng khoảng độ năm nào dân cũng không ít khi được gặt lại. Cây hỏng, cá chết và thậm chí cũng có người đã từng bị ngộ độc khi ăn rau được trồng tại ruộng cạnh những con mương dẫn nước tưới tiêu.
Điều đáng nói là những hiểm họa từ ô nhiễm môi trường đó đều do chất thải chăn nuôi ở những trang trại ở đây xả thải trực tiếp ra.
Tại Hà Nội những năm qua, thành phố đã quy hoạch các vùng chăn nuôi trọng điểm xa khu dân cư để hạn chế ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, không phải trang trại chăn nuôi nào cũng áp dụng hiệu quả các biện pháp xử lý chất thải, nhất là những hộ chăn nuôi tự phát.
Cái việc quản lý về cái xử lý chất thải môi trường thì đối với địa phương gặp khó khăn.
Cái thứ nhất là cái việc mà sau khi tuyên truyền các hộ mà không gương mẫu chấp hành thì nó cũng có những cái hạn chế trong cái việc xử lý hành chính đối với các cái hộ này.
Cái chăn nuôi tự phát cũng còn rất nhiều mà rất khó kiểm soát.
Mà tự phát thì cơ bản là chăn nuôi nhỏ lẻ.
Còn các chăn nuôi lớn theo quy hoạch thì người ta phải lập dự án và được phê duyệt.
Có thể nói, chăn nuôi nhỏ tự phát.
Vẫn là sinh kế của hàng triệu hộ nông dân cả nước.
Nhưng dù có theo quy hoạch mà không có cơ chế kiểm soát của chính quyền địa phương.
Thì việc xả thẳng chất thải chăn nuôi gây ô nhiễm môi trường vẫn chưa thể chấm dứt.